Tại công viên Lê Văn Tám, thành phố Hồ Chí Minh vừa diễn ra buổi lễ khai mạc hội chợ triển lãm nông nghiệp công nghệ cao và công nghiệp thực phẩm lần thứ 5 năm.
Hội chợ diễn ra từ ngày 10 tháng 11 đến hết ngày 14 tháng 11, trưng bày 300 gian hàng của 165 doanh nghiệp.
Hội chợ là nơi gặp gỡ giữa nhà phân phối và nhà cung cấp, thiết lập mối quan hệ hợp tác để cung ứng sản phẩm nông nghiệp có chất lượng đảm bảo.
Và giá cả hợp lý cho người tiêu dùng thông qua hệ thống phân phối bán buôn, bán lẻ của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây cũng là nơi tạo điều kiện kết nối các đơn vị sản xuất với các đơn vị khoa học kỹ thuật chuyên ngành.
Nhằm tạo nguồn nguyên liệu ổn định cho chế biến, cung ứng sản phẩm sạch, an toàn cho tiêu dùng, nâng cao chất lượng.
Và gia tăng năng lực cạnh tranh của nông sản, thực phẩm Việt Nam để đáp ứng nhu cầu của thị trường trong nước và xuất khẩu.